Sáng ngày 18 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Thông tin Truyền thông đã tổ chức hội nghị phổ biến quyết định 05.
QDTTG và chương trình diễn tập quốc tế về ứng cứu sự cố an toàn thông tin mạng ASEAN Japan hai nghìn hai mươi.
Quyết định 052017 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ nêu rõ việc phân cấp tổ chức thực hiện.
Phương án ứng cứu, biện pháp bảo đảm thực hiện ứng cứu sự cố an toàn thông tin mạng quốc gia.
Trong những năm qua, chính phủ và các bộ, ngành địa phương đã rất nỗ lực hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Trong lĩnh vực an toàn thông tin mạng nhằm tạo ra hành lang pháp lý thuận lợi cho người dân, cơ quan quản lý và doanh nghiệp. Theo Luật An toàn thông tin mạng và theo Nghị định 85 thì các hệ thống thông tin sẽ được đánh theo 5 cấp độ. Những cái cấp độ.